Sơn La đã bắt giữ ba đối tượng Giàng A Chiêu, Giàng A Vù và Lò A Khài.
Cùng chú tại xã Lao Trải, huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái về hành vi mua bán người.
Trước đó, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Sơn La nhận được tin báo của gia đình nạn nhân.
Về việc có dấu hiệu mua bán người xảy ra tại xã Phiêng Cầm, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La.
Qua công tác giả soát tìm kiếm trên địa bàn, lực lượng công an đã phát hiện và bắt giữ các đối tượng trên.
Tại cơ quan công an, đối tượng L A Khải khai nhận đã rủ Chiêu và Vù cùng tham gia lừa gạt phụ nữ đưa sang Trung Quốc bán lấy tiền.
Với thủ đoạn lừa gạt tình cảm và hứa hẹn sẽ có cuộc sống sung sướng, không phải làm lụng vất vả.
Các đối tượng đã dụ dỗ được Vàng A Song sinh năm 1992 và Giàng A Sênh sinh năm 1999.
đều trú tại xã Phiêng Cầm, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La đi theo bọn chúng.
Còn tại Vũng Tàu, Công an thành phố phối hợp với Phòng Cảnh sát cơ động Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã ra quân triển khai kế hoạch tuần tra kiểm soát phòng chống tội phạm hình sự và tệ nạn xã hội.
Công an thành phố Vũng Tàu cho biết trong những tháng đầu năm nay, số vụ phạm pháp hình sự trên địa bàn đã được kéo giảm.
Tuy nhiên, qua công tác quản lý địa bàn, gần đây lực lượng công an thành phố đã phát hiện và bắt giữ nhiều đối tượng tội phạm hoạt động.
Mang tính chất chuyên nghiệp từ thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Bắc đến Vũng Tàu gây án.
Để đấu tranh phòng ngừa hoạt động với các loại tội phạm hình sự, từ nay đến hết tháng 5 năm hai nghìn.
Công an thành phố Vũng Tàu sẽ phối hợp với lực lượng cảnh sát cơ động, bố trí lực lượng tuần tra kiểm soát trên các tuyến đường.
Địa bàn trọng điểm 24 trên 24 giờ, đồng thời tổ chức kiểm tra các cơ sở lưu trú, các địa điểm giải trí nhạy cảm.
Mà tội phạm thường lợi dụng để ẩn náu hoạt động nhằm đảm bảo tốt an ninh trật tự, phục vụ cho kỳ bầu cử Quốc hội và Hội đồng Nhân dân các cấp.
Có thể thấy là trước tình hình manh động và liều lĩnh của các đối tượng phạm tội hiện nay thì bên cạnh sự vào cuộc của các cơ quan chức năng.
Chính người dân cũng nên tự nâng cao ý thức cảnh giác, tránh sơ hở để các đối tượng này lợi dụng và thực hiện hành vi phạm tội.
Nhân nói về việc phòng chống tội phạm thì anh Vũ muốn mời chị Thanh Xuân cũng như là quý vị khán giả chúng ta hãy cùng đến với một mô hình.
Được đánh giá là thành công và đã kéo giảm được tình hình tội phạm, phạm pháp hình sự và đẩy lùi được tệ nạn xã hội.
Sau đây sẽ là câu chuyện tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đây là hình ảnh thu được từ camera giám sát trong vụ giết người xảy ra tại quận Bình Thạnh.
Còn những hình ảnh này được trích từ vụ cố ý gây thương tích ở quận Thủ Đức.
Và đây là vụ trộm tài sản.
Các đối tượng đều đã bị bắt.
Công lớn thuộc về hệ thống camera giám sát.
Chiến dịch phủ sóng camera đang được thực hiện tại nhiều quận huyện trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Với hy vọng kéo giảm tội phạm, kiểm soát trật tự giao thông, nâng cao ý thức, nâng cao chất lượng sống, đảm bảo hình ảnh văn minh ở đô thị lớn nhất cả nước.
Từ mô hình này, cơ quan điều tra có thêm trợ thủ đắc lực trong công tác phá án.
Sau một thời gian triển khai, hàng loạt vụ việc được khám phá thành công.
Mấu chốt là nhờ hệ thống mắt thần này.
Từ khi mà gắn cái hệ thống camera trên các cái tuyến đường thì cái hiệu quả công tác đấu tranh phòng chống tội phạm đạt hiệu quả cao.
So với cùng kỳ thì cũng có.
Chuyển biến rõ rệt về cái tỷ lệ điều tra khám phá vụ án. Tại địa bàn quận Thủ Đức, hiện mỗi phường đều có lắp đặt camera giám sát.
Những dữ liệu từ hệ thống mắt thần được truyền tải về trụ sở công an phường.
Kết hợp sử dụng bộ đàm trong công tác tuần tra, giám sát tình hình qua màn hình theo dõi 24 trên 24.
Từ đó tạo điều kiện thuận lợi cho lực lượng công an nhanh chóng phát hiện, xác định được đối tượng.
Và tổ chức truy tìm truy bắt hiệu quả khi có vụ việc xảy ra.
Chạy qua hẻm chỗ đường.
Thì Bình chạy qua Hồng Long kiểm tra đối tượng nghi vấn.
Tình hình tội phạm tại những nơi có gắn mắt thần giảm đi một cách đáng kể, khiến người dân vô cùng phấn khởi.
Từ lúc gắn camera quan sát ngay ngã tư Phước tới giờ tụi tôi chạy xe ôm cũng thấy yên tâm hơn.
Cái tình trạng cướp giật cũng giảm.
Mệnh lệnh từ việc bảo vệ bình yên của người dân đang đặt ra những bài toán lớn cho chính quyền thành phố trong.
Tác phòng chống tội phạm.
Hy vọng rằng những tín hiệu tích cực từ sự quyết tâm của chính quyền sẽ giúp thành phố Hồ Chí Minh xứng đáng trở thành thành phố đáng sống nhất Việt Nam.
Liên quan đến vụ cháy nhà xưởng Viglacera Thăng Long ở tổ Xuân Mai 1, phường Phúc Thắng, thị xã Phúc Yên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Vào khoảng 17 h 30 phút chiều ngày 20 tháng 3, lực lượng chức năng hiện đã bước đầu xác định được nguyên nhân của vụ cháy.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do sự cố mất điện đột ngột gây ra sốc điện.
Từ đó khiến cho phần mái vật liệu nhựa composite dùng để lấy ánh sáng bị cháy nên đám cháy ngày càng bùng phát dữ dội, cột khói cao hàng chục mét bao trùm cả khu vực nhà xưởng của nhà máy.
Sau khi xảy ra cháy, các công nhân trong nhà xưởng đã kịp thời thông báo lên cơ quan chức năng và chỉ vài phút sau, lực lượng phòng cháy chữa cháy đã có mặt tại hiện trường cùng 7 chiếc xe chữa cháy để cùng phối hợp xử lý đám cháy.
Sau vài giờ, đám cháy đã hoàn toàn được khống chế, phần cháy cũng đã không bị lan sang phần mái nhà xưởng còn lại.
Hiện phía công ty cũng đang phối hợp với các cơ quan chức năng khắc phục sự cố, thu dọn hiện trường cũng như ổn định về mặt tinh thần cho công nhân làm việc.
Một vụ cháy khác cũng đã xảy ra tại xưởng cơ khí của công ty trách nhiệm hữu hạn Sơn Trường thuộc tổ 1 khu Việt Hưng, phường Bến Gót, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ. Rất may là không có thiệt hại về người.

Xã Trung Sơn, huyện miền núi Quan Hóa, Thanh Hóa, các công nhân và cán bộ kỹ thuật đang làm việc trên cầu thì bất ngờ hệ đà giáo một đầu cầu đang trong quá trình thử tải đã sập. Hậu quả khiến 4 người tử vong.
Ngay sau đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa đã chỉ đạo các cơ quan chuyên môn điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc, đồng thời cơ quan công an cũng khởi tố vụ án để làm rõ.
Đến nay, Ủy ban Nhân dân tỉnh Thanh Hóa đã có thông báo về nguyên nhân vụ việc. Trong thông báo nêu rõ, nguyên nhân xảy ra sự cố trên là trong quá trình thử tải để thi công công trình. Do quá trình thử tải lệch tâm kết hợp với hiện tượng trượt chân hệ đà giáo trên bệ trụ tạm là hệ quả của quá trình chất tải lệch tâm.
Ubnd tỉnh Thanh Hóa cũng đã chỉ đạo Công an tỉnh Thanh Hóa sớm kết luận điều tra để đưa ra xét xử, xác định rõ trách nhiệm của các tổ chức cá nhân liên quan để có biện pháp xử lý theo quy định.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội sẽ tiến hành chiến dịch thanh tra lao động trên toàn quốc với trọng điểm là ngành xây dựng, ngành đã cướp đi nhiều sinh mạng trong các vụ tai nạn lao động tại Việt Nam.
Đây là nội dung của buổi phát động chiến dịch thanh tra lao động năm 2016 do Bộ Lao động Thương binh và Xã hội tổ chức.
Lao động Quốc tế ILO và Đại sứ quán Hà Lan tổ chức ngày 21 tháng 3 tại Hưng Yên.
Theo báo cáo tình hình tai nạn lao động của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội năm 2015, trong số các vụ tai nạn lao động chết người được báo cáo, xây dựng đứng đầu danh sách các ngành về số vụ cũng như số người chết.
Trong số 6 vụ tai nạn lao động nghiêm trọng, nhiều thương vong nhất của năm 2015, đã có tới 4 vụ xảy ra tại các công trường xây dựng.
Để nâng cao nhận thức của người sử dụng lao động.
Người lao động và an toàn xã hội về pháp luật lao động.
Các tiêu chuẩn về an toàn vệ sinh lao động trong lĩnh vực xây dựng.
Mỗi tỉnh thành phố sẽ thanh tra lao động ít nhất 10 doanh nghiệp, công trình lao động.
Các nội dung thanh tra trọng điểm sẽ bao gồm thời giờ làm việc, làm thêm giờ, tiền lương, xây dựng nội quy và đào tạo về an toàn vệ sinh lao động.
Phương tiện bảo vệ cá nhân, tổ chức mặt bằng, sử dụng xe máy, giàn giáo, giá đỡ, điện và thiết bị điện.
Công tác cốt pha, cốt thép và bê tông, công tác hàn và công tác hoàn thiện. Và có thể thấy là số vụ tai nạn lao động trong thi công xây dựng trên cả nước đang không ngừng tăng cao trong những năm qua. Đáng chú ý là nguyên nhân của 50% trong số đó là do chủ đầu tư cũng như là người lao động chưa thực sự quan tâm đến vấn đề an toàn lao động. Theo ghi nhận tại Khánh Hòa, thời gian qua chưa xảy ra vụ tai nạn xây dựng nghiêm trọng nào, thế nhưng mà khi cơ quan chức năng đi kiểm tra thì thực trạng.
Rất đáng báo động, việc trang bị bảo hộ lao động cũng như là ý thức đảm bảo an toàn trong xây dựng của các chủ đầu tư và chính bản thân người lao động vẫn còn rất nhiều hạn chế.
Công trình tổ hợp khách sạn căn hộ cao cấp Mường Thanh, Khánh Hòa.
Những người thợ đang làm việc ở độ cao hàng trăm mét mà không hề có dây an toàn, cũng chẳng có găng tay.
Mũ bảo hộ thì có nhưng lại đội sai quy định.
Vậy mà họ vẫn làm việc hết sức bình thường.
Để lên được chỗ làm, người lao động phải di chuyển bằng 3 chiếc vận thang lồng.
Tuy nhiên, một trong ba chiếc thang đó vẫn chưa được kiểm định.
Tai nạn có thể xảy ra bất kỳ lúc nào.
Một số cái tổ đội là mới vào thì họ chưa kịp là cấp phát bảo hộ để quay trong quá trình thi công.
Còn vấn đề là giấy khám sức khỏe thì công nhân vào thì cũng thiếu sót một số cái tổ mới.
Thì chủ đầu tư sẽ yêu cầu chỗ nhà thầu thi công là khám sức khỏe và gửi bên chỗ sở ban ngành luôn.
Cam kết trong thời gian tới thì bên chủ đầu tư sẽ cam kết với bên sở đơn ngành sẽ đảm bảo trong các vấn đề là hồ sơ cũng như vấn đề hiện trường để đảm bảo an toàn của công trường là trên hết. Vì lợi ích trước mắt mà các nhà thầu, chủ đầu tư lơ là xem nhẹ công tác an toàn lao động, đầu tư cho bảo hộ lao động còn thấp, chưa tương xứng với tính chất.
Đặc thù của ngành nghề hoạt động. Bên cạnh đó, các nhà thầu còn xem nhẹ việc huấn luyện an toàn lao động, phòng chống cháy nổ cho công nhân.
Công tác đảm bảo an toàn vệ sinh lao động chỉ mang tính đối phó khi cơ quan chức năng tiến hành kiểm tra.
Qua kiểm tra thì còn lại là cái chỗ mà tồn tại là chưa đúng theo cái thông tư 27.
Tức là cái người mà huấn luyện phải đủ cái chứng chỉ đào tạo.
Thì cái này thì bên tư vấn cũng đã nhắc nhở với nhà thầu và cũng.
Tư vấn cho các bên là chủ đầu tư là phải quán triệt cái này.
Phải mời những người chuyên nghiệp, những cái trung tâm đủ khả năng để mà người ta họ huấn luyện.
Khánh Hòa dù chưa xảy ra vụ tai nạn chết người nào trong lĩnh vực xây dựng.
Nhưng không vì thế mà coi nhẹ tính mạng con người.
Để đảm bảo an toàn cho người lao động, trước hết cần sự tự giác của chủ công trình.
Các nhà thầu xây dựng trong việc chấp hành pháp luật, chấp hành các quy định trong lĩnh vực xây dựng.
Bên cạnh đó, các cơ quan chức năng và chính quyền địa phương cũng cần phát huy vai trò, trách nhiệm.
Trong việc kiểm tra, giám sát an toàn lao động đối với các công trình xây dựng.
Đồng thời tăng cường các chế tài để răn đe, xử phạt các đơn vị sai phạm.
Chúng tôi cũng tiếp tục tăng cường cái vấn đề kiểm tra.
Đặc biệt là một số công trình cao tầng mà đang ở giai đoạn cuối.
Để rồi tập trung vào để rồi yêu cầu các đơn vị.
Thi công phải đảm bảo các giải pháp, biện pháp an toàn.
Cái vấn đề thứ hai thì đối với những cái trường hợp mà ở độ cao.
Thì phải đảm bảo những cái điều kiện về khám định kỳ cho người lao động.
Làm việc ở cái độ cao nhất định ở một số nhà cao tầng.
Cái vấn đề thứ ba đó thì khắc phục những cái tồn tại.
Trong vấn đề thực hiện các chính sách bồi dưỡng.
Rồi cho người lao động trong quá trình làm việc ở các công trình cao tầng.
Như hiện nay.
Xây dựng là một trong những loại hình lao động dễ xảy ra tai nạn nghiêm trọng, gây chết người.
Chính vì vậy, không chỉ chủ sử dụng lao động mà chính bản thân người lao động.
Cũng phải tự bảo vệ mình bằng cách thực hiện nghiêm túc luật an toàn vệ sinh lao động.
Và phòng chống cháy nổ trên công trường.
Từ đó hạn chế tối đa nguy cơ tai nạn lao động có thể xảy ra.
Tránh những hậu quả đáng tiếc cho gia đình.

Đại diện Đoàn Thanh niên Trung tâm Phát thanh Truyền hình Điện ảnh Công an Nhân dân.
Đã tổ chức chương trình về nguồn dâng hương tham quan tại Bảo tàng Chiến sĩ Cách mạng tại huyện Phú Xuyên, Hà Nội.
Chuyến về nguồn đầy ý nghĩa này đã mang lại cho mỗi cán bộ chiến sĩ và công nhân viên trung tâm.
Sự tự hào về những thế hệ đi trước.
Đồng thời hun đúc cho mỗi cán bộ chiến sĩ và công nhân viên trung tâm.
Cố gắng vươn lên hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao, xứng đáng với lòng tin yêu của nhân dân.
Nhân dịp này, thay mặt cho Đảng ủy lãnh đạo Trung tâm Phát thanh Truyền hình Điện ảnh Công an Nhân dân.
Thượng tá Đặng Lan Dung, Phó Bí thư Đảng ủy, Phó Giám đốc Trung tâm đã tặng quà lưu niệm Bảo tàng Chiến sĩ Cách mạng.
Thưa quý vị và các bạn, vào tối qua ngày 21 tháng 3, Trung ương Đoàn và Quỹ hỗ trợ tài năng trẻ Việt Nam.
Đã tổ chức lễ kỷ niệm 20 năm giải thưởng gương mặt trẻ Việt Nam tiêu biểu.
Và trao giải thưởng cho 10 gương mặt trẻ Việt Nam tiêu biểu năm 2015.
Đây là giải thưởng cao quý được trao tặng hàng năm cho những thanh thiếu nhi Việt Nam.
Có thành tích và cống hiến xuất sắc trong năm qua và trên nhiều lĩnh vực, nhiều ngành nghề khác nhau.
Đại diện cho tuổi trẻ thanh niên Công an Nhân dân, Đại úy Ngô Ngọc Trân.
Vinh dự là một trong 10 gương mặt trẻ Việt Nam tiêu biểu được nhận giải thưởng lần này.
Với những nỗ lực cố gắng của bản thân, Ngô Ngọc Trân đã nhận tặng thưởng nhiều huân huy chương và bằng khen các cấp.
Nhưng đối với anh.
Giải thưởng này thêm một lần nữa tiếp thêm động lực để những người trẻ tuổi như anh tiếp tục cống hiến và trưởng thành.
Bản thân mình tự thấy là mình phải có một cái trách nhiệm cao hơn nữa đối với công việc.
Tức là nó sẽ nặng hơn nữa và mình làm sao mình phải cố gắng phấn đấu nhiều hơn nữa.
Để đạt nhiều kết quả tốt hơn trong thời gian tới, để đáp ứng lại cái lòng mong mỏi của lãnh đạo đã gọi là ghi nhận.
Sau 20 năm tổ chức trao giải thưởng Gương mặt trẻ Việt Nam.
Đã có 200 gương mặt trẻ có thành tích và cống hiến xuất sắc trên các lĩnh vực học tập.
Nghiên cứu khoa học, lao động sản xuất, doanh nhân, quốc phòng, an ninh trật tự, thể dục thể thao.
Văn hóa, văn nghệ và hoạt động xã hội được phát hiện và tôn vinh.
Họ đều có những bước phát triển mới trong học tập, công tác và đều là những tấm gương sáng.
Tôi cũng mong các bạn lớp sau và các thanh niên gương tiêu biểu, gương mặt tiêu biểu.
Trong năm 2015 luôn luôn phải giữ vững.
Thứ nhất là về mặt.
Dầm số 2. Sau khi dầm số 2 được đặt định vị cố định lên các gối kê cao su.
Thì hơn 20 phút sau xảy ra hiện tượng phiến dầm số 2 đổ vào phiến dầm số 1.
Kéo theo hai phiến dầm bị văng khỏi các xà mũ rơi xuống suối.
Nguyên nhân ban đầu được xác định do đơn vị thi công không thực hiện đúng quy trình.
Biện pháp kỹ thuật thi công đã được chủ đầu tư phê duyệt.
Bên cạnh đó, đơn vị thi công chưa có thư báo lắp đặt dầm.
Nghiệm thu biện pháp thi công chi tiết gửi chủ đầu tư.
Ban quản lý dự án công trình xét duyệt đã tự ý triển khai thi công.
Thiệt hại ban đầu ước tính khoảng 580 triệu đồng.
Liên quan đến vụ sập cầu Gành Đồng Nai, đại diện ga Sài Gòn cho biết.
Tất cả các hành khách có nhu cầu đổi vé tuyến Bắc Nam đều được hỗ trợ đổi vé miễn phí.
Theo ghi nhận của phóng viên, vào sáng ngày 21 tháng 3.
Tại ga Sài Gòn có khá nhiều hành khách chủ động đến đổi vé do lo sợ việc đi lại bị ảnh hưởng.
Trong khi đó, tại khu vực bán vé vẫn còn khá nhiều người đến mua vé đi trong tháng 3 này.
Cũng trong sáng ngày 21 tháng 3, đã có một chuyến xe khách chở hành khách đi từ ga Biên Hòa.
Lộ trình Bắc Nam lên ga Sài Gòn.
Cạnh đó có sẵn hai xe buýt lớn đón khách từ ga Sài Gòn đi ga Biên Hòa.
Theo kế hoạch chạy tàu trong ngày 21 tháng 3.
Từ ga Sài Gòn sẽ có 7 chuyến với khoảng gần 800 khách.
Chưa tính số khách trả vé.
Trước đó ngày 20 tháng 3.
Ga Sài Gòn đã dùng ô tô trung chuyển khoảng 1.400 khách đi từ ga Sài Gòn tới ga Biên Hòa để tiếp tục hành trình.
Đồng thời có khoảng 1.500 hành khách được trung chuyển từ ga Biên Hòa về ga Sài Gòn.
Vào tối ngày 20 tháng 3, một sự cố hy hữu đã xảy ra trên địa bàn khối phố Thuận Yên.
Phường Hòa Thuận, thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam.
Khiến hàng loạt trụ đường dây thông tin liên lạc, đường sắt, đường dây thông tin viễn thông Viettel.
Và đường dây vận tải điện phục vụ sinh hoạt của người dân bị đổ ngã.
Bước đầu cơ quan chức năng xác định trong đêm tối.
Lái xe Nguyễn Thanh Sơn điều khiển xe tải khi băng qua đường sắt Bắc Nam.
Tại khu vực khối phố Thuận Yên, phường Hòa Thuận, thành phố Tam Kỳ.
Do không hạ thùng xe nên chiều cao của thùng xe tải đã vướng vào dây trụ điện.
Kéo ngã bốn trụ đường dây thông tin liên lạc của ngành đường sắt.
Ngay sau khi sự cố xảy ra, lực lượng chức năng đã có mặt khắc phục sự cố.
Trước đó, trên đường đi từ hướng khu công nghiệp Thuận Yên về thành phố Tam Kỳ.
Xe ô tô tải này còn kéo ngã đổ một số trụ điện đường dây phục vụ điện sinh hoạt, sản xuất.
Của người dân khối phố Thuận Yên.
Và đường dây thông tin liên lạc của công ty viễn thông Viettel làm ảnh hưởng đến thông tin liên lạc.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam vừa có văn bản gửi Sở Giao thông Vận tải Hà Nội và Hòa Bình.
Yêu cầu tăng cường công tác kiểm soát tải trọng xe.
Theo Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Hiện nay các phương tiện vi phạm đã giảm nhưng vẫn còn hiện tượng xe quá tải đi đường vòng.
Ẩn nấp trốn tránh sự kiểm tra của đoàn hoặc chờ hết đợt kiểm tra để tiếp tục chở quá tải.
Để duy trì việc chấp hành các phương tiện và kiểm soát triệt để tải trọng xe trên địa bàn thành phố Hà Nội, Hòa Bình.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam đề nghị Sở Giao thông Vận tải Hà Nội và Hòa Bình tổ chức lực lượng.
Tăng cường kiểm tra tải trọng xe trên các tuyến đường thuộc địa bàn ba huyện trên.
Hiện nay tình trạng xe chở quá khổ quá tải vẫn diễn biến phức tạp tại nhiều địa phương trên khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Đặc biệt là trong thời gian khai thác rừng trồng như hiện nay.
Tại Thừa Thiên Huế, những chiếc xe chở keo tràm quá khổ quá tải vẫn ngang nhiên lưu thông trên đường.
Bất chấp sự vào cuộc của cơ quan chức năng.
Điều này không những gây mất an ninh trật tự, an toàn giao thông mà còn tiềm ẩn nguy cơ tai nạn trên tuyến quốc lộ 1.
Tỉnh lộ 14.
Đoạn qua huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế, nơi mà các xe chở keo tràm thường xuyên hoạt động.
Tại thời điểm kiểm tra, hầu hết các phương tiện này đều vi phạm lỗi chở quá khổ hoặc quá tải.
Điều đáng nói, trong số các trường hợp vi phạm này có không ít phương tiện đã ký cam kết không chở quá khổ quá tải.
Nhà nước quy định thì biết là có quy định mà giờ chỉ chở cái trọng tải mà chở thấp ít quá.
Thì không đủ cái cước vận chuyển đi tại về thấu nhà máy.
Tuy biết xăng dầu vẫn hạ mà nhưng cước họ thì vẫn hạ.
Theo thì mình chở ít á thì lại không đủ cái tiền để đổ dầu chi phí dọc đường.
Bây giờ bọn em là nghề tài xế, nghề do vận tải mà bây giờ bọn em không chở thì rất rất chi là tội cho dân.
Cho nên một phần nào đó thì nói chung là bọn em sẽ rút kinh nghiệm về lần sau.
Để tuyên truyền về anh em tài xế lần sau là rút kinh nghiệm.
Tuy nhiên, theo quy định mới, lực lượng cảnh sát giao thông huyện Phú Lộc.
Chỉ xử lý được xe quá khổ quá tải trên các tuyến tỉnh lộ, thôn xã.
Còn trên tuyến quốc lộ 1 thì phòng cảnh sát giao thông tỉnh Thừa Thiên Huế mới có quyền xử lý.
Chính vì vậy, khi phát hiện xe quá tải thì đơn vị này cũng không thể xử lý được.
Theo cái thông tư 01 02 thì chúng tôi là chỉ xử lý tại các cái đường là liên thôn và tỉnh lộ.
Còn cái xe ở chạy tuyến quốc lộ ở Hương Thủy về thì là thẩm quyền chúng tôi.

Giờ đêm, thời gian cao điểm mà xe chở keo tràm qua địa bàn huyện Phú Lộc tăng cường hoạt động.
Trong đó có không ít phương tiện vi phạm quá khổ.
cùng với những nỗi lo về nguy cơ tai nạn giao thông một câu hỏi luôn canh cánh trong lòng người đi đường suốt bao năm qua
Nguy cơ tai nạn giao thông, một câu hỏi luôn canh cánh trong lòng người đi đường suốt bao năm qua.

Tình trạng xe tải vi phạm tốc độ tại địa phương này đang diễn ra khá phức tạp.